Sơn La 71 ca, Điện Biên 70 ca, Bình Định 67 ca, Quảng Nam 56 ca, Bình Phước 56 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 54 ca, Hải Phòng 49 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 48 ca, Tây Ninh 41 ca, Phú Yên 40 ca, Quảng Ngãi 31 ca, Đắk Nông 29 ca, Bình Dương 28 ca, Cà Mau 27 ca, Bình Thuận 25 ca, Thừa Thiên Huế 13 ca, Đồng Tháp 10 ca, Khánh Hòa 9 ca, Cần Thơ 6 ca, Bạc Liêu 6 ca, Kiên Giang 5 ca, Đồng Nai 4 ca, Long An 4 ca, Trà Vinh 4 ca, An Giang 4 ca, Kon Tum 2 ca, Hậu Giang 2 ca. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Phú Thọ giảm 242 ca, Bà Rịa Vũng Tàu giảm 156 ca và Gia Lai giảm 153.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hà Tĩnh tăng 137 ca, Bến Tre tăng 67 ca và Lai Châu tăng 30.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 11.593 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.563.502 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 106.794 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước mười năm trăm linh tám bảy trăm linh ba.
555 753 ca, trong đó có 9 083 258 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là Hà Nội 1.540.
Thành phố Hồ Chí Minh 608.010 ca, Nghệ An 479.585 ca, Bắc Giang 383.704 ca, Bình Dương.
383 191 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trang cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 4 581 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 9 086 75 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 612 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 23 tháng 4 đến 17 h 30 phút ngày 24 tháng 4, ghi nhận 9 ca tử vong.
Tại Cần Thơ, Đắk Lắc, Quảng Ninh mỗi nơi 2 ca, Bạc Liêu, Đồng Tháp và Kiên Giang mỗi nơi 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 10 ca một ngày.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 43.013 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị, trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 mới giảm mạnh thời gian.
Gần đây, nhiều cơ sở thu dung điều trị F0 thể nhẹ tại Hà Nội đang được tạm dừng thu gọn.
Trạm y tế lưu động số 1 huyện Thanh Trì cuối năm 2021 từng là một trong những cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh COVID-19 thể nhẹ đầu tiên của Hà Nội.
Cùng với đó là 20 trạm y tế đã được kích hoạt đồng loạt tại 16 trên 16 xã thị trấn của huyện Thanh Trì.
Đến nay, khi dịch có xu hướng giảm, huyện Thanh Trì đã có những thay đổi để thích ứng.
Bà Nguyễn Kim Nhung, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Thanh Trì cho biết.
Chúng tôi đã xin ý kiến huyện và huyện đã chỉ đạo tạm dừng các hoạt động của các cơ sở thu dung và 13 trạm y tế lưu động.
Tất cả các cơ sở khi dừng hoạt động, chúng tôi đã phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Cũng như ban quản lý dự án đầu tư xây dựng huyện để thực hiện các biện pháp y tế.
Đảm bảo khử sạch, khử khuẩn và bàn giao lại cho các đơn vị trường học tiếp tục hoạt động.
Bên cạnh việc tạm dừng phần lớn hoạt động của các cơ sở thu dung và các trạm y tế lưu động.
Y tế huyện Thanh Trì đã có những phương án từng bước, không để bị động trước tình hình dịch có thể thay đổi.
Bà Nguyễn Kim Nhung cho biết thêm.
Chúng tôi vẫn đang còn 7 trạm y tế lưu động đang hoạt động, sẽ tiếp tục tạm dừng hoặc là kích hoạt lại.
Tùy theo tình hình dịch trên tinh thần tạm dừng chứ không giải thể.
Tất cả trạm y tế lưu động hay các cơ sở thu dung F đều có thể kích hoạt ngay lập tức.
Trên những kinh nghiệm đã đúc rút để có thể triển khai rất nhanh khi cần trở lại.
Cùng với huyện Thanh Trì, nhiều quận huyện khác của Hà Nội.
Cũng đã và đang giải thể, tạm dừng các cơ sở thu dung bệnh nhân COVID-19 không sử dụng đến.
Còn tại bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín.
nơi điều trị f nặng nhất của Hà Nội và các tỉnh thành phía Bắc.
Khu vực phòng đệm tiếp đón cấp cứu đầu tiên bệnh nhân COVID-19 hiện nay gần như không có bệnh nhân.
Toàn bệnh viện đang điều trị khoảng 20 bệnh nhân ở mức độ trung bình.
Bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên, Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 cho hay.
Lúc đỉnh dịch, bệnh viện hoạt động tới 9 đơn nguyên, điều trị khoảng hơn 250 bệnh nhân.
Hiện tại, bệnh viện đang vận hành hai đơn nguyên, trong đó mỗi đơn nguyên chỉ vận hành dưới một nửa.
Áp lực cho các nhân viên y tế đã giảm đi rất nhiều.
Việc tạm dừng thu gọn loạt cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 trong bối cảnh hiện nay.
Được đánh giá là cần thiết nhằm tránh lãng phí thiết bị y tế và nhân lực vận hành.
Bên cạnh đó là tâm thế sẵn sàng huy động đưa vào sử dụng lại khi có những diễn biến mới của dịch bệnh.
Tình hình dịch bệnh trên cả nước nhìn chung đã được kiểm soát hơn.
Do đó, cảnh tượng đông đúc tại các sân bay, nhà ga vào thời điểm đầu hè cùng các đợt nghỉ lễ cũng đã được dự báo trước.
Tuy nhiên, tình trạng kẹt cứng một đoạn dài đường vào sân bay vẫn khiến nhiều người ngỡ ngàng.
Mặc dù là ngày cuối tuần và chưa đến dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, nhưng cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Vẫn bị kẹt xe nghiêm trọng, kéo dài hơn 2 tiếng.
Nhiều người ra sân bay bực bội vì có nguy cơ trễ chuyến.
Đến 19 h ngày 23 tháng 4, tuyến đường Phạm Văn Đồng và khu vực vòng xoáy Nguyễn Thái Sơn.
Quận Gò Vấp hướng về sân bay Tân Sơn Nhất vẫn đang kẹt xe nghiêm trọng.
Trên đường Phạm Văn Đồng, cả hai làn ô tô và xe máy đều chật kín phương tiện kéo dài.
Từ khu vực đường dây xe lửa đến vòng xoay cầu vượt Nguyễn Thái Sơn.
Hàng nghìn ô tô nối đuôi nhau đứng chôn chân một chỗ.
Để tránh ùn ứ kéo dài, nhiều ô tô đi qua làn đường dành cho xe máy.
Khiến giao thông càng thêm kẹt nghiêm trọng hơn.
Nhiều người đi xe máy chen nhau leo lên vỉa hè rồi tiếp tục ủn tắc.
Nhiều tài xế và hành khách ra sân bay đều sốt ruột và rất mệt mỏi vì kẹt xe kéo dài.
Anh Nhật, người dân buôn bán trên đường Phạm Văn Đồng chia sẻ.
Kẹt xe từ hồi gần 5 giờ chiều đến hơn 7 giờ tối vẫn chưa hết kẹt xe trên đường Phạm Văn Đồng.
Kẹt xe quá khiến quán tôi cũng vắng khách.
Tại khu vực vòng xoay gần gầm cầu vượt Nguyễn Thái Sơn, do giao thông rối loạn.
Các phương tiện chen lấn nhau di chuyển nên một số tài xế phải tự xuống đường để điều tiết giao thông.
Mặc dù vậy, khi vừa giải quyết ùn ứ được vài phút thì giao thông tiếp tục tắc nghẽn cục bộ.
Người đàn ông đi xe máy đang bị kẹt xe chia sẻ.
Phía sau kia còn kẹt dài lắm, chúng tôi đi làm về còn không sao.
Chứ nhiều người đi ra sân bay giờ này chắc trễ chuyến, tôi thấy có vài người kéo vali đi bộ rồi.
Do chen lấn nhau thoát kẹt nên xe buýt và một ô tô con xảy ra va chạm tại khu vực vòng xoay.
Khiến hai phương tiện bị hư hỏng nhẹ bên hông.
Cả hai phương tiện đứng chờ cảnh sát giao thông tới giải quyết nên tình trạng kẹt xe càng thêm nghiêm trọng.
Và lan sang các tuyến đường kết nối.
Có thể thấy, việc ùn tắc kéo dài tại lối ra vào sân bay.
Đã khiến nhiều người tỏ ra vô cùng sốt ruột vì lịch trình của mình có thể bị thay đổi.
Càng những lúc tắc nghẽn như thế này thì những người tham gia giao thông.
Tại đây càng cần giữ bình tĩnh, tránh lấn làn hay xảy ra va chạm khiến tình trạng ủn ứ càng trầm trọng.
Liên quan đến giấy tờ để F0 hưởng bảo hiểm xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng.
Việc xem xét quy định cấp 7 loại giấy tờ có giá trị như giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội cho F thuộc thẩm quyền của Bộ Y tế.
Trong khi Bộ Y tế nói chưa có cơ sở pháp lý. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn góp ý.
Về việc giải quyết cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội đối với người lao động bị nhiễm covid mười chín.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng, theo quy định tại khoản 1 điều 25 và khoản 4 điều 100 của Luật Bảo hiểm xã hội.
Thì quy định về xác nhận của cơ sở khám bệnh chữa bệnh, giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Trong trường hợp điều trị ngoại trú đối với người lao động nhiễm covid mười chín thuộc thẩm quyền của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Theo đó, việc xem xét quy định các loại giấy tờ do cơ sở khám bệnh chữa bệnh cấp có giá trị như giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội thuộc thẩm quyền của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trong 7 loại giấy mà hai bộ đã thống nhất thì 5 loại là do cơ sở y tế ban hành.
Như thế là phù hợp với thẩm quyền quản lý nhà nước của Bộ Y tế.
Đối với hai loại giấy tờ không do cơ sở y tế cấp, quyết định cách ly tại nhà và giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly.
Đều do chính quyền địa phương cấp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị Bộ Y tế có thể hướng dẫn cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Căn cứ vào hai loại giấy tờ này để cấp giấy chứng nhận nghỉ việc, hưởng chế độ ốm đau, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Về thời hạn áp dụng 7 loại giấy nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Cơ quan này đề nghị chỉ áp dụng đối với thời gian trước ngày thông tư sửa đổi.
Bổ sung thông tư số 56 có hiệu lực để giải quyết các vướng mắc trước đây.
Kể từ ngày thông tư sửa đổi có hiệu lực thì áp dụng theo thông tư mới và các quy định có liên quan để giải quyết chế độ chính sách.
Trước đó, Bộ Y tế đã đề xuất chính phủ công nhận 7 loại giấy tờ để F0 điều trị tại nhà được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Các giấy tờ này bao gồm quyết định cách ly tại nhà do chính quyền địa phương cấp.
Giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly do chính quyền địa phương cấp.
Giấy xét nghiệm, test nhanh hoặc PCR có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 do các cơ sở y tế cấp.
Giấy xác nhận bị mắc covid mười chín của trạm y tế xã, trạm y tế lưu động, tổ covid mười chín cộng đồng, y tế, cơ quan, doanh nghiệp.
Giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội do trạm y tế xã, trạm y tế lưu động cấp.
Nhưng cấp lùi lại thời gian trước đó người lao động đã nghỉ việc để điều trị covid mười chín tại nhà.
Quyết định phê duyệt danh sách hoàn thành cách ly y tế tập trung, phiếu xác nhận đã điều trị COVID-19 của các bệnh viện giã chiến.
Bộ Y tế cho biết, đối chiếu với quy định của các văn bản luật thì 7 loại giấy tờ nêu trên chưa được quy định.
Trong luật bảo hiểm xã hội, luật khám bệnh chữa bệnh và các văn bản luật có liên quan khác.
Vì vậy, Bộ Y tế chưa có cơ sở pháp lý để đưa vào hướng dẫn trong dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung thông tư số 56 năm.
Để giải quyết những vướng mắc trên, Bộ Y tế đề xuất Chính phủ ban hành nghị quyết công nhận 7 loại giấy tờ nêu trên có giá trị.
Như giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội, để bảo hiểm xã hội làm hồ sơ hưởng chế độ ốm đau đối với người lao động mắc covid mười chín.
Sau nhiều đợt bùng phát thì ngày càng có nhiều di chứng hậu COVID-19 được ghi nhận.
Đáng chú ý, các nhà nghiên cứu ở Anh phát hiện ra rằng khả năng hồi phục hoàn toàn sau COVID-19 ở nữ giới thấp hơn 33% so với nam giới.
Những bệnh nhân bị phá phỉ chỉ có 50% khả năng hồi phục hoàn toàn.
Một nghiên cứu ở Anh cho thấy cứ 4 người mắc COVID-19 phải nhập viện, có chưa đến một người bình phục hoàn toàn sau một năm.
Nhóm nghiên cứu cảnh báo hội chứng COVID-19 kéo dài, long COVID, có thể trở thành hội chứng phổ biến.
Nghiên cứu được công bố trên tạp chí Lancet Respiratory Medicine ngày 24 tháng 4.
Các nhà nghiên cứu phân tích hồ sơ bệnh lý của hơn 2.300 người mắc COVID-19 đã xuất viện tại 39 bệnh viện ở Anh.
Trong thời gian từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Sau đó đánh giá sự phục hồi của 807 bệnh nhân trong số này từ 5 tháng đến một năm sau đó.
Kết quả cho thấy chỉ 26% trong số này đã hồi phục hoàn toàn sau 5 tháng và tỷ lệ này tăng lên 28,9% sau một năm.
Bà Rachel Evans, trưởng nhóm nghiên cứu thuộc Viện Nghiên cứu Y tế và Chăm sóc Quốc gia.
Cho biết nghiên cứu trên ghi nhận sự hạn chế rõ rệt trong việc phục hồi các triệu chứng bệnh, sức khỏe tâm thần, khả.
Năng tập thể dục, suy giảm chức năng của các bộ phận trong cơ thể và chất lượng cuộc sống ở các bệnh nhân trên.
Nhóm nghiên cứu phát hiện rằng khả năng hồi phục hoàn toàn sau COVID-19 ở nữ giới thấp hơn 33% so với nam giới.
Những bệnh nhân bị béo phì chỉ có 50% khả năng hồi phục hoàn toàn.
Trong khi đối với những người từng phải thở máy, tỷ lệ khỏi hoàn toàn thấp hơn 58%.
Các triệu chứng COVID-19 kéo dài phổ biến nhất là mệt mỏi, đau cơ, mất ngủ, chậm chạp về thể chất và khó thở.
Ông Christopher Bryling thuộc Đại học Leicester, trưởng nhóm nghiên cứu trên nhấn mạnh.
Nếu không có phương pháp điều trị hiệu quả, COVID-19 kéo dài có thể trở thành một hội chứng mới, lâu dài và phổ biến.
Có thể thấy dạo gần đây, tâm lý chủ động mắc bệnh là lơ là chống dịch đã xuất hiện ở một số bộ phận người dân.
Vì họ cho rằng triệu chứng của COVID-19 sau khi đã tiêm vaccine là không đáng lo ngại.
Tuy nhiên, những ảnh hưởng nặng nề hậu COVID-19 được nhiều nghiên cứu trên thế giới khẳng định cho thấy.
Mắc COVID-19 không đơn giản chỉ là những gì diễn ra trong quá trình nhiễm bệnh.
Tiếp tục với những thông tin về dịch bệnh tại Malaysia.
Mới đây, Bộ Y tế Malaysia thông tin tính đến đêm ngày 23 tháng 4, nước này ghi nhận thêm 5.624 ca mắc mới COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc kể từ đầu dịch lên 4.427.067 ca.
Trong số các ca mắc mới có 5.607 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Số ca tử vong vì COVID-19 tại quốc gia Đông Nam Á này.
Cũng tăng lên 35.491 người sau khi có thêm 9 bệnh nhân không qua khỏi.
Malaysia cũng ghi nhận thêm 10.041 ca bình phục.
Nâng tổng số bệnh nhân COVID-19 bình phục lên 4.310.599 người.
Hiện Malaysia vẫn còn 80.977 ca mắc đang được điều trị, trong đó có 89 ca được điều trị tích cực.
Còn tại Trung Quốc, việc Thượng Hải thực hiện chính sách phong tỏa nghiêm ngặt.
Song số ca nhiễm không có dấu hiệu ngừng lại.
Khiến nhiều người dân rơi vào kiệt sức và giận dữ.
Cụ thể, thành phố Thượng Hải, Trung Quốc bị phong tỏa toàn bộ từ đầu tháng.
Trong đó nhiều người đã phải cách ly từ nhiều ngày trước, gây nên nhiều căng thẳng đối với người dân, CNA đưa tin.
Thành phố này đang phải đối mặt với đợt bùng phát dịch lớn nhất tại Trung Quốc từ trước tới nay.
Chính quyền báo cáo có 12 ca tử vong vì COVID-19 vào ngày 22 tháng 4, tăng thêm so với 11 ca ngày trước đó.
Chính quyền Thượng Hải cho biết thêm, những người tử vong có độ tuổi trung bình là 88.
Tất cả đều có tình trạng sức khỏe cơ bản và chưa từng tiêm phòng covid mười chín.
Trên mạng xã hội, nhiều người đã đấu tranh chống lại các biện pháp phòng dịch nghiêm khắc bằng cách tung ra video dài 6 phút có tựa đề.
The Voice of April, tạm dịch Thanh âm của tháng 4, một bản dựng các giọng nói được ghi lại trong quá trình dịch bùng phát trong thành phố.
Xoay quanh hình ảnh các tòa nhà chọc trời im lìm ở Thượng Hải, video ghi lại tiếng phàn nàn của người dân.
về tình trạng thiếu lương thực và thuốc men, cũng như các biện pháp nặng tay của chính quyền thành phố.
Tất cả đường link dẫn tới video đều đã bị xóa khỏi Weibo vào ngày 23 tháng 4.
Mặc dù những lời chỉ trích về biện pháp kiểm dịch vẫn còn tồn tại.
Một người bình luận, tôi cho rằng nếu bạn không muốn nghe dù chỉ một chút giọng nói thật của người trong cuộc, điều đó thật sự là vô vọng.
Nhiều người nhớ lại sự giận dữ bùng phát trên mạng xã hội cách đây hơn 2 năm, khi bác sĩ Lý Văn Lượng bị khiển trách vì chia sẻ thông tin sai sự thật.
về một căn bệnh truyền nhiễm giống SARS mới ở Vũ Hán vào cuối năm 2019.
Một người dùng Weibo bình luận, bác sĩ Lý, sau 2 năm vẫn không có gì thay đổi, chúng tôi vẫn không được mở miệng, vẫn không được nói.
Bất chấp sự tức giận và thất vọng của người dân trong các khu dân cư bị phong tỏa tại Thượng Hải, các quan chức thành phố khẳng định sẽ không có bất kỳ sự nới lỏng nào.
Cho đến khi các ca nhiễm ngoài cộng đồng được xử lý xong.
Thị trưởng Thượng Hải Gong Cheng nói trên kênh WeChat chính thức của chính quyền vào hôm 22 tháng 4.
Giai đoạn càng trở nên quan trọng, chúng ta càng phải nghiến răng để tập trung sức lực của mình.
Dantas, một chuyên gia y tế công cộng tại trường y tế dân số Curtin của Australia, người đang theo dõi đợt bùng phát ở Thượng Hải cho biết.
Chiến lược cần thực hiện ngay lập tức là tăng tỷ lệ tiêm chủng nhắc lại cho người cao tuổi và các nhóm dễ bị tổn thương khác, đồng thời xem liệu vaccine mRNA có thể được sử dụng hay không.
Tang Jiafu, một quan chức thành phố, thừa nhận rằng phong tỏa đang gây áp lực lên môi trường của Thượng Hải.
Với chưa đến một nửa số công nhân vệ sinh của thành phố đang làm việc.
Ảnh hưởng đến tỷ lệ thu gom rác.
Ngay cả khi phong tỏa hơn 30 ngày, một số khu vực vẫn báo cáo các ca nhiễm mới, gây nghi ngờ về tính hiệu quả của phương pháp tiếp cận của Trung Quốc.
Dantas nói, đây là một khoảng thời gian khó khăn và có ảnh hưởng đến sức khỏe tâm thần, mọi người kiệt sức và thất vọng. Thưa quý vị,
Hiệu quả của chiến dịch Zero Covid vẫn đang là dấu hỏi lớn cho không chỉ thế giới mà với ngay cả những công dân tại Trung Quốc.
Liệu trước thực trạng ca mắc mới và tử.
Vong chưa có dấu hiệu dừng lại. Liệu cường quốc này có thay đổi sang một chiến lược phòng dịch khác hay không?
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.